Có thể thấy rằng là dịch bệnh COVID-19 cũng đang là một cái mối quan tâm rất lớn của chúng ta hiện nay.
Và đặc biệt trong đó là cái triệu chứng ho, ho có đờm và ho rát họng.
Vậy thì Phó giáo sư Hòa Bình có thể phân tích rõ hơn là cái việc ho do dịch Covid-19 như thế này.
Thì nó ảnh hưởng như thế nào đến đặc biệt là những người lớn tuổi và những người mà có phổi yếu ạ?
Chúng ta biết là cái dịch Covid-19 này thì cái virus SARS-CoV-2 nó tấn công đầu tiên vào đường hô hấp chúng ta.
Và nó khu trú đường hô hấp ta và tổn thương chính là đường hô hấp chúng ta.
Cái này, các thông tin này thì tất cả thông tin đại chúng đã phát ngôn rất nhiều.
Truyền đi thông tin để những thông điệp đến tới cộng đồng rất nhiều rồi, ai cũng biết.
Cho nên là một trong gây tổn thương đến đường hô hấp chúng ta đó là một triệu chứng ho.
Mà ho đây nguyên nhân rõ ràng là người ta biết rồi, đó là do SARS-CoV-2.
Và con virus này xâm nhập làm nhẹ nhàng từ đường mũi, qua đường mũi xuống đường hô hấp trên của chúng ta.
Đường họng và có thể vào.
Sâu hơn vào phổi làm tổn thương các phế nang, làm tổn thương phổi và gây ra những ổ viêm kinh khủng luôn.
Thế vậy thì trong trường hợp ấy chúng ta thấy là cái triệu chứng và biểu chứng đầu tiên.
Một phản ứng cơ thể đó là khi không thở được thì buộc phải ho để mà thở.
Người ta định nghĩa rằng ho là một phản ứng của cơ thể để lưu thông đường khí của đường hô hấp chúng ta.
Chúng ta không thở được, chúng ta phải ho.
Cái ho này chúng ta thấy là rất dễ hiểu thôi.
Chúng ta có thể bình thường là ăn.
Cái gì đó. Buổi sáng dậy vội ăn một bát bún, tự nhiên một cái bún nó sộc vào đường khí quản chúng ta.
Chúng ta phải ho đẩy ra.
Chúng ta đang ăn cười một chút, chẳng may mà hạt cơm nó đi vào đường đứng ở đâu của cái khí quản thôi.
Thì lập tức ta phải ho để bật hạt cơm ra.
Bởi vì hạt cơm đó là một dị nguyên, một cái chất, một dị vật.
Một dị vật đó là cản trở đường hô hấp.
Và vì cản trở đường hô hấp mà cơ thể chúng ta có phản ứng là phải ho để đẩy nó ra.
Hoặc những người hen phế quản.
Thì người đó là cái cơ chế của hen phế quản gì?
Là cái phế quản của ta bị co thắt lại.
Và khi co thắt lại thì đường phế quản ta bị hẹp.
Khi bị hẹp thế thì thiếu không khí vào phổi và thiếu không khí oxy cho cả cơ thể.
Phản ứng cơ thể đó là phải ho để làm giãn cái phế quản ra.
Và khi giãn phế khí quản ra thì chúng ta thở được hơn.
Cho nên cái định nghĩa ho là làm giãn đường, làm lưu thông đường, cái đường khí của phế quản ta.
Cho nên là cái triệu chứng ho.
Vậy thì đối với SARS-CoV-2 khi xâm nhập vào phổi, xâm nhập phế quản vào phổi chúng ta.
Thì chúng ta sẽ thiếu oxy.
Và một trong phản ứng ho cộng thêm là khi chúng ta bị viêm.
Thì chính ổ viêm nó là ổ kích thích cho chúng ta phải ho.
Trên cái xâm nhập của SARS-CoV-2 đầu tiên là gây phản ứng ho.
Và phản ứng ho đây chúng tôi qua điều trị lâm sàng trong thời gian rồi rất nhiều.
Thì thấy một điều bệnh nhân được mô tả rằng thông thường là ho khan.
Có một số có đờm nhưng ít, nhưng đờm đặc.
Và khi ho khan như chúng ta biết rồi là cái niêm dịch đường hô hấp chúng ta bị giảm đi.
Nó bị khô lại.
Cho nên là cảm giác ho không có đờm ho khan.
Và ho khan như thế thì cái tác động của ho một vài lần không sao.
Nhưng ho liên tục kéo dài.
Ho từng cơn một thì nó gây ra một cái tổn thương của cái niêm mạc đường hô hấp.
Đặc biệt là họng này.
Vậy thì khi tổn thương thế mới gây ra cảm giác rát họng.
Nhưng còn một triệu chứng nữa mà chúng tôi thường gặp hiện nay đối với cái hậu của SARS-CoV-2.
Bệnh nhân cảm thấy ngứa họng.
Ngứa chúng ta thấy là đây là một phản ứng dị ứng.
Chúng ta thấy ở ngoài chúng ta bị dị ứng.
Thì chúng ta gãi ngứa.
Những người bị các bệnh như tổ đỉa, eczema.
Ngứa phải gãi.
Thế thì trong chương.
Phế quản ta không thể gãi được.
Và nó gây ra một phản ứng kích thích.
Và khi kích thích thế thì chúng ta phải ho.
Chứ nhiều người cảm giác là.
Ở họng có cái gì hơi lăn tăn lăn tăn một tí thôi.
Nó kích thích tự nhiên là.
Thì nó bật ho ra.
Đấy là dấu hiệu của một ho dị ứng.
Trong cái ho đó là một cái mà chúng tôi cho là.
Các cái triệu chứng đó xảy ra.
Của SARS-CoV-2.
Nhưng trên thực tế lâm sàng tôi thấy.
Bệnh nhiều bệnh nhân kéo dài.
Lai dai rất dài.
Tức là không phải là.
Bệnh nhân thì khỏi sau 7 ngày.
mười bốn ngày có thể âm tính
Nhưng cái ho.
Cái rát họng.
Cái ngứa họng.
Có thể có những người kéo dài hàng tháng.
Về cái điều đó.
Làm cho suy sụp sức khỏe đi.
Cơ thể đi.
Bà đã ho cả ban mặt.
Thường thì ho nhiều hơn.
Về ban đêm.
Và ban đêm cần phải ngủ để lấy lại sức.
Thì lại ho.
Cho nên sức khỏe càng suy sụp.
Dạ vâng ạ.
Một trong những cái biểu hiện.
Như là Phó Giáo sư Tiến sĩ Phùng Hòa Bình.
Cũng vừa nói đó là.
Bên cạnh ho khan.
Thì cũng là trường hợp ho có đờm.
Đúng không ạ?
Và nhiều người thì cũng băn khoăn rằng là.
Không biết là cái biểu hiện đờm nhớt đấy.
Có phải là do phổi đã bị tổn thương không ạ?
Chúng ta phải hiểu thế này.
Một cái đầu tiên là.
Đường hô hấp của chúng ta.
Thậm chí là từ miệng chúng ta.
Ta thấy miệng ta luôn luôn có nước bọt.
Để làm ẩm.
Mũi chúng ta trở xuống.
Là đường khí phế quản.
Thì liên tục tiết ra chất dịch.
Một lượng dịch.
Ở người khỏe mạnh.
Thì tiết ra bao nhiêu?
Tiêu đi bấy nhiêu.
Có nghĩa là sự cân bằng.
Cái dịch đó.
Nhưng trong trường hợp có đờm.
Thì cái nhất là.
Có thể có người viêm mãn tính.
Viêm mãn tính thế.
Thì lượng dịch tiết ra.
Nhiều hơn lượng dịch tiêu đi.
Nó mất cân bằng.
Vậy thì cái lượng dịch đó.
Chính là một lượng dịch.
Do xuất tiết.
Dịch đường tiêu.
Đường hô hấp của chúng ta.
Loại thứ nhất.
Đặc biệt cái này xảy ra nhiều.
Giãn phế quản.
Bị viêm phế quản mạn tính.
Thể giãn quản.
Phế quản chúng ta.
Chúng ta hình dung như một cái ống này.
Khi bị tổn thương.
Nó giãn ra.
Và khi giãn ra.
Các tổ chức bị giãn theo.
Các tổ chức giãn theo đó.
Thì dịch nó tiết ra nhiều hơn.
Thứ nhất là do dịch.
Tăng suất tiết dịch.
Do giãn các tổ chức.
Bọt khí phế quản.
Khi một ổ viêm.
Có viêm màng.
Thì lượng dịch tiết ra nhiều hơn.
Chúng ta hình dung rằng.
Khi chúng ta bị mụn nhọt ở tay.
Chúng ta cứ sưng lên.
Nó sưng lên.
Và sau đó.
Nếu như mà ta.
Nó vỡ ra.
Ta thấy dịch nó tiết ra rất nhiều.
Nó ở cái ổ viêm đó.
Nó tiết dịch ra.
Và khi tiết dịch ra như thế.
Ở đường hô hấp chúng ta quen gọi.
Đó là đờm.
Và thậm chí có người viêm gì?
Cái đờm đó.
Thì đấy là thường là dịch tiết.
Của khí phế quản.
Còn nếu như đầm.
Đó là một.
Thậm chí là một cái.
Của một cái ổ viêm.
Thậm chí có mủ.
Và thậm chí có người nữa.
Cho nên là.
Mà SARS-CoV-2.
Thì chúng ta biết là.
Tổn thương kinh khủng luôn.
Cho nên là.
Căn cứ vào cái.
Cái đờm đó như thế nào.
Để chúng ta phân định xem là.
Nó là tổn thương.
Hay thậm chí là.
Chỉ mới xâm nhập vào.
Đường hô hấp trên của chúng ta.